Nếu mức khí ga tăng cao hơn 15%, biểu tượng sẽ chuyển sang màu vàng.
Khi mức khí ga đạt 25% LL, hệ thống sẽ tự động ngắt van cấp khí ga và chu kỳ làm sạch bắt đầu.
Hệ thống giám sát tình trạng ngọn lửa bằng các cảm biến hồng ngoại, trang bị tính năng tự ngắt và khóa vang an toàn các hệ thống cấp nhiên liệu, ga.
Trong trường hợp sự cố xảy ra tại bất kỳ đầu đốt nào của hệ thống.
Đồng thời tin nhắn cảnh báo sẽ được hiển thị trên bộ điều khiển trung tâm.
Trong quá trình đào tạo, khoảng từ 200 đến 300 độ F, 93 đến 148 độ C, hệ thống sẽ tự động tắt và hệ thống quạt sẽ khởi động.
Khi nhiệt độ đạt mức 500 độ F, tức 260 độ C, và chỉ hoạt động lại khi nhiệt độ hạ xuống dưới 450 độ F, tức 230 độ C.
Toàn bộ các thiết bị khi vận hành đều có hệ thống giám sát an toàn, có chế độ tự ngắt tự động và ngắt bằng tay.

Của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào tuần sau. Xin kính chào tạm biệt.